Từ sau Tết Nguyên đán, dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, bùng phát tại nhiều địa phương.
đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến mọi mặt của xã hội.
Trong đó công tác vận động và tiếp nhận máu phục vụ cấp cứu điều trị người bệnh cũng gặp nhiều khó khăn.
Bệnh viện Huyết học Truyền máu thành phố Cần Thơ là đơn vị đảm nhận cung cấp máu cho 11 trên 13 tỉnh thành vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Với hơn 70 bệnh viện sử dụng nguồn máu, trong đó có hai bệnh viện quân y là 120 và 120.
Ngân hàng máu trong kho đang cạn kiệt, chỉ có thể cung cấp từ 2 đến 7 đơn vị máu cho các bệnh viện điều trị cho bệnh nhân trong trường hợp cấp cứu.
Hiện tại, thành phố Cần Thơ cùng các bệnh viện và địa phương đang tích cực vận động hiến máu, trước mắt tại các cơ sở y tế.
Tạo lòng tin bảo đảm an toàn, đồng thời đội ngũ y bác sĩ bệnh viện sẵn sàng làm thêm cả thứ Bảy và Chủ nhật.
Để tổ chức các đợt hiến máu, bảo đảm an toàn cho người dân khi đến hiến máu trong mùa dịch.